Lê Ngọc Canh, nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Văn hóa Dân gian, nay là Viện Nghiên cứu Văn hóa Việt Nam, và Trung tá nghệ sĩ ưu tú Phùng Đệ là hai trong số 175 chiến sĩ về út năm xưa của Trung đoàn Thủ đô.
Hai người lính già đầu bạc giờ đây đang sống lại hồi ức, quyết tử để Tổ quốc quyết sinh nhằm bảo vệ nền độc lập, tự do cho dân tộc. Nhiệm vụ của thiếu sinh quân cán.
Thủ thủ đô. 60 ngày hôm đó là có nhiệm vụ là làm liên lạc, truyền tin, truyền mật khẩu và truyền lệnh dẫn đường tiếp viện chiến đấu ở các mặt trận, ở các khu phố.
Tôi cũng tự hào đấy là ông bạn của tôi, mà ông bạn thời chiến đấu cách đây hơn.
Học hỏi, chịu khó học hỏi.
Cho nên lúc ấy là thấy nhạc sĩ Lê Ngọc Trác kéo accordion.
Thế là ông bạn của tôi cũng rất thích.
Học bằng được mà học kéo rất tốt.
Lê Ngọc Canh là người tự sáng tác các thứ.
Những cái bài hát về anh vệ gộc ơi các thứ.
Mà gọi hỏi anh em rồi hỏi các anh lớn ấy.
Làm hay gì các thứ cũng xin hỏi ý kiến xem làm sao.
Chịu khó học hỏi.
Chứ chúng tôi có một số là hơi nhút nhát.
Hơi hơi hơi xấu hổ nếu cái nó mình sợ nó không hay.
Nhưng Minh Canh rất là thật thà.
Rất thật, sống rất thật.
Cho anh em rất rất quý, rất mến.
Ngày hôm đó.
Sống và chiến đấu ở Hà Nội.
Thì ngày đó là ngày kỷ niệm.
Không thể nào quên.
Bởi tình gắn bó.
Các anh, các chị lớn tuổi.
Gọi là về gộc chúng tôi.
Ít tuổi còn phải út.
Như một gia đình, đại gia đình.
Của Vệ quốc.
Lâu lắm.
Bao nhiêu lâu rồi?
Thế kỷ rồi. Ôi giời ơi, 80 tuổi 9.
Thầy Nguyễn Hoài Trình.
Thì là một thầy dạy lịch sử.
từ năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy
Thì ấn tượng là một thầy rất có.
Kiến thức rộng về lịch sử.
Cho nên thầy giảng.
Cho lịch sử.
cho lịch sử việt nam
Lịch sử thế giới.
Chính cái lời dạy ban đầu đó.
Cho chúng tôi kiến thức lịch sử.
Và mãi mãi nhớ ơn.
Người thầy mặc áo lính.
Không thể nào quên.
Trước kia tôi cũng biết canh.
Em bé rất ngoan, rất tích cực.
Luôn luôn và rất yêu mến.
Các anh trong quân đội.
Cho nên anh em thích lắm.
Nhưng mà khi dạy học.
Thì.
Tôi nhận xét ngay.
Cậu này học bình thường thôi.
Cho nên tôi khuyến khích.
Bảo thôi em cố gắng chăm học.
Thì các anh vượt hẳn lên.
Cố gắng. Đấy, đấy là cái tôi mừng lắm.
Thầy Trừng năm nay đã.
Ngoài 90, nhưng mà hình ảnh.
Những ngày đó vẫn.
Giọng nói của thầy, dáng vóc của thầy.
Lời nói của thầy.
Vẫn in đậm trong tâm khảm của tôi.
Đối với các anh ấy mà phấn đấu như thế.
Mà đến là được giáo sư đầu ngành.
Phải đấy là sự phấn đấu.
Cực kỳ lớn. Thế cho nên.
Là tôi quý lắm.
Các anh mà đạt được như vậy là mừng.
Ngày ấy, cậu bé.
Thiếu sinh quân Lê Ngọc Canh.
Không chỉ được học văn hóa.
Mà còn được học hát, học múa.
Với bản tính.
Siêng năng cần cù.
Lê Ngọc Canh được chọn vào học trường múa Việt Nam.
Ông là một trong những.
Thế hệ nghệ sĩ đầu tiên.
Ở nước ta.
Được đào tạo cơ bản về nghệ thuật múa.
Thời bấy giờ.
Nghệ thuật múa còn rất mới mẻ.
Ở Việt Nam.
Với niềm say mê.
Nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Lê Ngọc Canh đã không ngừng tìm tòi.
Đi sâu khám phá.
Về nghệ thuật múa.
Rồi sau này.
Lê Ngọc Canh được chọn về công tác.
Ở Đoàn Văn công Tổng cục Chính trị.
Nay là nhà hát ca múa nhạc quân đội.
Để làm diễn viên múa.
Rồi mày mò làm biên đạo múa.
Những bài múa đầu tiên.
Do Lê Ngọc Canh biên đạo.
Và thể hiện.
Gồm vui lá.
Múa trồng bông dệt vải.
Múa đào công sự.
Không bằng lòng với trình độ còn hạn hẹp của bản thân.
Vào quân đội.
Lê Ngọc Canh vừa công tác.
Vừa tranh thủ học văn hóa.
Liên tiếp tốt nghiệp Đại học Sư phạm chuyên ngành văn học.
Đại học Ngoại ngữ chuyên tu tiếng Nga.
Nghệ sĩ múa Lê Ngọc Canh.
Trở thành một trong số nghệ sĩ múa đầu tiên.
Được chọn sang Bulgaria.
Để đào tạo tiến sĩ nghệ thuật học.
Sau 49 năm.
Trong căn nhà nhỏ trên phố Láng Hạ.
Quận Ba Đình, Hà Nội.
Giáo sư tiến sĩ.
Nghệ sĩ nhân dân Lê Ngọc Canh.
Và người vợ của mình.
Cùng ngồi xem lại những tấm ảnh thấm đẫm kỷ niệm.
Cùng ôn lại câu chuyện xúc động.
từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Bà Đặng Hồng Lý.
Vừa sinh cậu con trai đầu.
Lòng được 3 ngày tuổi.
Đã phải tiễn chồng đi tu nghiệp.
Tại Nhạc viện Quốc gia Bulgaria.
Người ta báo cho bác là.
Ông vào báo là.
Tối ông đi.
Thế bác nói thật là cũng bối rối lắm.
Mình không nghĩ là ông lại đi.
Vì hồi chiến tranh mà.
Có lúc nào quyết định đi là đi thôi.
Chứ không được chuẩn bị.
Ông không đón ba về được.
Phải nhờ một người anh họ.
Đón về thì.
Không có giấy tờ gì trước.
Chưa làm giấy tờ gì cả. Thế.
Thế ông bảo may thì.
Ông ở trong bệnh viện.
Họ cũng rất thông cảm.
Họ cho ông cái giấy trước.
Ra viện đáng nhẽ 5 ngày cơ. Ông.
Họ cho cái giấy ra viện trước 3 ngày.
Ông ra đi thì bác ngỡ ngàng lắm.
Từ vì bác chưa chuẩn bị một tí gì cả.
Hồi xưa cũng không biết là nuôi con như thế nào.
Thế là lo nhất là nó ốm đau.
Không biết là.
Sẽ cho nó uống thuốc gì.
Cho nó ăn gì không biết.
Thế nhưng mà.
Xong như các cụ nói.
Giời sinh voi, trời sinh cỏ.
Thì con bác ấy nó khỏe mạnh lắm.
Rất khỏe mạnh, không ốm đau gì hết.
Một hình ảnh không thể quên được.
Vợ tôi khuyên tôi là.
Anh cố gắng đi, em ở nhà sẽ chịu đựng.
Nuôi con để đợi anh ngày về.
Mà hình ảnh đó là tôi.
Không thể quên được.
Hôm đó là mưa gió tầm tã.
Đường Ba Dịch ngập.
Mà vợ tôi đứng trên gác.
Bế con khóc.
Để tiễn chồng ra đi.
Vợ tôi ngày còn trẻ, một thân mình nuôi con.
Thì một cái hình tượng đó.
Không thể quên được.
Mà đó là ấn tượng sâu sắc.
Suốt cả những ngày dài ở nước ngoài.
Một người phụ nữ.
Có nghị lực.
Có kiên cường.
Vì mục đích của gia đình.
Vì mục đích của chồng.
Mà gánh chịu tất cả.
Hy sinh tất cả.
Để cho chồng, cho con.
Công của vợ tôi.
Đối với tôi thật là.
Không thể kể hết được.
Tôi thường nói vui với vợ tôi rằng.
Cái gì anh có bây giờ?
Là công của em.
Và có em.
Thì mới có anh hôm nay.
Cho nên là mãi mãi.
Biết ơn người vợ.
Đã đảm đang.
Cho sự nghiệp của chồng.
Trong thời gian tu nghiệp tại Bulgaria.
Tư duy khoa học.
Đưa ông đi sâu vào nghiên cứu lý luận múa.
Trở về nước.
Người nghệ sĩ tưởng chịu ảnh hưởng tư duy.
Sắc của múa phương Tây hiện đại.
Lại hướng về truyền thống cội nguồn dân tộc.
Ông luôn tâm niệm.
Bất cứ sự suy truyền nào.
Của nghệ thuật đều không thể mất đi.
Cái gốc là văn hóa dân tộc.
Tư tưởng ấy.
Đã đi theo ông suốt chặng đường.
Sáng tạo nghệ thuật.
Bởi như ông nói.
Từ lâu, ông đã chọn hướng đi dân gian.
Là hướng chủ đạo trong sự nghiệp của mình.
Vốn là một người giàu tâm huyết.
Để đi con đường dài bền vững.
Chuyên sâu trong một lĩnh vực.
Đó lại là văn hóa nghệ thuật.
Thì không chỉ dừng lại ở công việc sáng tác.
Ông đã mở rộng biên độ hoạt động của mình.
Sang lĩnh vực nghiên cứu khoa học.
Để đi sâu vào lĩnh vực.
Mà mình đam mê, tâm huyết.
Lê Ngọc Canh đã lặn lội.
Khắp mọi miền đất nước.
Để tìm hiểu văn hóa dân gian.
Nơi đâu nghe có múa.
Là có mặt Lê Ngọc Canh.
Vậy nên mọi người vẫn thường hay gọi ông.
Là người trên từng cây số.
Cả cuộc đời gắn bó.
Từ tuổi thơ đến tuổi già.
Với nghệ thuật múa.
Văn nghệ múa dân gian dân tộc.
Cho nên tôi có điều kiện.
Đi sưu tầm nghiên cứu múa.
Dân tộc thiểu số.
Ở vùng sâu vùng xa.
Ở từ Bắc Trung Nam.
Ví dụ đến vùng múa.
Của người Châu Ro, người Châu Bạ.
Người Chăm, người Khmer.
Thì những cái chuyến đi sưu tầm đó.
Chính là cái vốn sống.
Về lý luận.
Về nguồn gốc.
Về lịch sử, về thực tiễn.
Tôi biết Lê Ngọc Canh.
Anh Lê Ngọc Canh từ sớm lắm.
Tức là những năm 60.
Khi mà tôi tập kết ra Bắc á.
Thì ở chung ở khu Vân Công.
Nên Ngọc Canh là một con người.
Nó mang cái tính chất.
Một cái nghệ sĩ.
Nhưng mà tính chất của một con người lính.
Được đào tạo trong quân đội.
Cái chất lính nó rõ lắm.
Và cái lao động của anh cũng cực kỳ.
Nghiêm túc, cực kỳ say mê.
Và học hết sức có kết quả.
Sau gần 40 năm gắn bó với.
Đoàn Văn Công, Tổng cục Chính trị.
Từ diễn viên múa.
Đến biên đạo múa.
Lê Ngọc Canh chuyển sang công tác.
Tại Viện Nghiên cứu Văn hóa Dân gian.
Tại đây, ông đã dốc toàn tâm.
Toàn ý cho lĩnh vực.
Mà ông say mê và tâm huyết.
Đó là công tác sưu tầm.
Và nghiên cứu khoa học.
Từ thời kỳ.
Còn chiến tranh ở chiến khu Việt Bắc.
Tôi đã gắn bó với múa dân tộc.
Tự nhiên nó trở thành một cái.
Tình yêu thiết tha.
Với múa dân gian dân tộc.
Tôi là người Hà Nội.
Sinh sống Hà Nội, trưởng thành Hà Nội.
Hà Nội có vốn quý múa dân gian.
Rất là độc đáo, rất đặc trưng.
Thì tôi nghĩ rằng.
Mình phải làm cái điều gì đó.
Với Hà Nội, với nhân dân Hà Nội.
Để mình đáp ơn.
Nơi mình đã trưởng thành.
Tôi nghĩ rằng.
Nếu thế hệ ngày nay không làm.
Sẽ có lỗi với nhân dân Hà Nội.
Với con nối thế hệ mai sau.
Chính vì ý kiến đó.
Tôi với lại ban chấp hành hội sĩ múa.
Mà đứng đầu là Chủ tịch Nguyễn Văn Bích.
Là rất hợp lực, đồng tâm.
Để tiến hành.
Cái đề án.
Sưu tầm phục dựng múa cổ Thăng Long Hà Nội.
Sưu tầm và phục hồi múa cổ Thăng Long, Hà Nội.
Được triển khai.
Vào năm 2005.
Bắt nguồn từ công trình nghiên cứu.
Kế thừa phát triển nghệ thuật.
Múa Thăng Long, Đông Đô, Hà Nội.
Do ông làm chủ nhiệm.
Hơn chục năm thực hiện đề án.
Ông đã cùng nhóm nghệ sĩ.
Của Hội Nghệ sĩ múa Hà Nội.
Đi về khắp vùng nội ngoại thành thủ đô.
Để sưu tầm, phục dựng được.
Hơn 30 điệu múa cổ.
Từ nghìn năm còn sót lại.
Và tiến hành tổ chức cho các nghệ nhân.
Biểu diễn nhiều buổi.
Ở khu vực tượng đài Lý Thái Tổ.
Với mong muốn đưa những điệu múa cổ.
Trên đất Thăng Long, Hà Nội.
Trở về với đời sống hiện đại.
Không chỉ dừng lại ở việc sáng tác.
Sưu tầm và nghiên cứu khoa học.
Giáo sư tiến sĩ.
Nghệ sĩ nhân dân Lê Ngọc Canh.
Một trong những người đặt nền móng.
Xây dựng ngành múa Việt Nam.
Còn là một người thầy từng đào tạo.
Nhiều thế hệ học trò.
Trong lĩnh vực nghệ thuật múa.
Từng tham gia giảng dạy cho nhiều trường đại học.
Những tiết giảng của ông.
Bao giờ cũng có sức thuyết phục.
Bởi sự sinh động.
Những bài học thực tiễn.
Luôn có sự kết hợp nhuần nhuyễn.
Giữa lý thuyết và thực hành.
một trăm bảy mươi bốn tác phẩm múa các thể loại
Đã được dàn dựng, công diễn.
Trên 20 cuốn sách in riêng.
Và 20 đầu sách in chung.
Đã được xuất bản.
Là giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật.
Được nhà nước phong hàm giáo sư.
Và là vị giáo sư.
Trong ngành nghệ thuật múa đầu tiên.
Của Việt Nam.
Là giải thưởng Hồ Chí Minh.
Cùng nhiều bằng khen.
Và giải thưởng cao quý khác.
Đó là những thành quả lao động.
Của giáo sư tiến sĩ.
Nghệ sĩ nhân dân Lê Ngọc Canh.
Trên hành trình cuộc đời.
Đến một diễn viên.
Biên đạo múa.
Rồi trở thành một nhà sưu tầm.
Và nghiên cứu khoa học.
Một người thầy từng đào tạo.
Nhiều thế hệ học trò.
Trong lĩnh vực nghệ thuật múa.
Một hành trình đầy gian nan.
Nhưng cũng nhiều vinh quang.
Trên chặng đường 72 năm bền bỉ.
Ghi dấu ấn giáo sư Lê Ngọc Canh.
Cho nền nghệ thuật múa Việt Nam.
Muốn nghiên cứu về múa.
Các dân tộc ít người.
Và dân tộc Kinh.
Và múa cổ điển Việt Nam.
Thì cũng chỉ đọc sách của anh Lầu Ngọc Canh.
Nghiên cứu của anh Lê Ngọc Anh.
Rất có giá trị cho vấn đề.
Bảo tồn và phát huy nghệ thuật múa của Việt Nam.
Nếu không có.
Chỉ có thực hành không.
Chỉ có sáng tác và biểu diễn không.
Thì chưa đủ.
Mà ảnh còn nghiên cứu cả múa của nước ngoài.
Mua của Nga.
Múa của một số nước khác để đối chiếu lại với.
Cái múa Việt Nam.
Và cho người Việt Nam tham khảo.
Học tập cái múa của người nước ngoài.
Vận dụng vào Việt Nam.
Thì tôi cho rằng là.
Với tư cách là một nhà nghiên cứu.
Thì tôi đánh giá rất cao về.
Nghệ sĩ nhân dân.
Lê Ngọc Canh.
Với tôi cũng là một trong những học trò.
Đầu tiên của ông.
Trong ngành múa.
Tôi đã tiếp nhận ở vị giáo sư này.
Nhiều đức tính quý báu.
Trong vấn đề.
Phấn đấu, rèn luyện.
Để vượt lên.
Chính mình, giáo sư tiến sĩ Lê Ngọc Canh.
Là người biết bám chắc vào lịch sử.
Biết bám chắc vào.
Sự vận động.
Sự chuyển động tất yếu.
Của nghệ thuật múa Việt Nam.
Để làm công tác.
Nghiên cứu, làm công tác đào tạo.
Giá trị một con người.
Là những năm tháng dâng hiến và những gì.
Họ đã để lại cho đời.
Giờ đây, tuổi đã cao.
Tình yêu với nghệ thuật múa.
Của giáo sư tiến sĩ.
Nghệ sĩ nhân dân Lê Ngọc Canh.
Được thể hiện tập trung.
Ở công việc rất căn bản.
Là biên soạn những công trình nghiên cứu.
Công trình giảng dạy.
Triển khai đến cùng niềm đam mê.
Và tài năng xuyên suốt.
Qua hai thế kỷ.
Nhìn lại quãng thời gian đã đi qua.
Khi đã vượt thời gian.
Lên thượng lão 80.
Không ít người khâm phục.
Sự nỗ lực phi thường của ông.
Là một người thầy.
Tận tâm với trò.
Một người thầy có trí tuệ.
Một người thầy có nghị lực phi thường.
Và một người thầy miệt mài lao động.
Đó là một tấm gương.
Cho chúng tôi để những cái người nghệ sĩ của chúng tôi.
Có quyết tâm.
Để tạo ra những cái.
Nối bước theo thầy.
Để tạo ra những cái sản phẩm và cống hiến.
Cho ngành múa.
Miệt mài trên con đường nghiên cứu.
Nghệ thuật múa.
Người chiến sĩ về Út năm xưa.
Nay được ví như cây đại thụ.
Của ngành múa Việt Nam.
Mình ngơi nghỉ.
Ông vẫn luôn đau đáu một điều.
Đó là làm thế nào.
Để những cống hiến của thế hệ trước.
Được thế hệ sau đón nhận.
Tiếp thu và nhân rộng.
Để vẻ đẹp của nghệ thuật múa dân tộc.
Ngày càng có sức hấp dẫn.
Và lan tỏa.